Công an tỉnh Tây Ninh hiện đang tạm giữ hình sự 16 đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc quy mô lớn.
Tụ điểm đánh bạc lắc tài xỉu do đối tượng Lê Văn Tiến, sinh năm 1969, ngụ tại huyện Châu Thành, đứng ra tổ chức.
Các đối tượng đã lựa chọn các địa điểm vắng người qua lại, bố trí nhiều người cảnh giới, cùng lôi kéo các con bạc tại các huyện lân cận.
Tăng vật thu giữ được bao gồm 3 bộ dụng cụ lắc tài xỉu, một xe ô tô, 8 xe mô tô và hơn 210 triệu đồng.
Hiện công an huyện Châu Thành đang điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.